các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại địa bàn phường Quang Trung, thành phố Vinh, công an thành phố Vinh đã bắt quả tang đối tượng Trần Trung Kiên, trú tại tỉnh Quảng Bình, đang trên đường vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tại hiện trường đã thu giữ 360 g heroin, một khẩu súng ngắn G88 cùng nhiều tăng vật khác.
Khám xét khẩn cấp tại nhà ở của Kiên, tiếp tục thu giữ thêm hai khẩu súng K59.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Kiên khai nhận đang là giám đốc một doanh nghiệp tư nhân làm ăn tại Lào.
Và Kiên đã vận chuyển số ma túy nói trên về thành phố Vinh để tiêu thụ.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, 8 năm tù là hình phạt mà đối tượng Hoàng Quốc Gia phải chịu về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phiên xét xử lưu động vừa được tổ chức tại thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang.
Bị cáo Hoàng Quốc Gia trú tại xã Ngọc Đường, thành phố Hà Giang bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh truy tố về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bản thân bị cáo cũng là người nghiện nên đã mua heroin về để sử dụng, đồng thời bán lẻ kiếm lời cho những người nghiện trên địa bàn.
Xét hành vi vi phạm, tính chất mức độ của bị cáo, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hoàng Quốc Gia mức án 8 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Trần Minh Trương trú tại tỉnh Ninh Thuận vừa bị công an tỉnh Ninh Thuận truy nã vì liên quan đến một vụ án giết người.
Đã bị phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Bình Dương bắt giữ khi đang lẩn trốn tại địa phương này.
Theo hồ sơ, vào khoảng tháng 1 năm hai nghìn.
Trương cùng một số người quen tổ chức ăn nhậu tại nhà của anh Phan Thành Kháng ở huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Đến đêm khuya, có một nhóm thanh niên đến nhà anh Kháng gây gổ đánh nhau.
Trong lúc xô xát, nhóm của Trương đã đâm chết Châu Hoàng Vinh, 25 tuổi.
Sau khi xảy ra sự việc, Trương đã bỏ trốn vào Bình Dương làm thuê sinh sống.
Công an tỉnh Bình Dương đang làm thủ tục bàn giao Trần Minh Trương cho công an tỉnh Ninh Thuận xử lý.
Bản tin tiếp tục với thông tin về việc bắt giữ các đối tượng cướp giật tài sản tại Vĩnh Phúc và Cà Mau mà phóng viên ANTV tại các địa phương vừa cập nhật.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Tự trú tại huyện Tam Đảo và Hà Xuân Hưng trú tại xã Đồng Tĩnh, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị công an huyện Tam Dương bắt khẩn cấp về tội cướp giật tài sản.
Trước đó, hai đối tượng đi xe máy trên đường rồi áp sát một phụ nữ đi xe máy, cướp giật chiếc điện thoại di động trị giá khoảng 5 triệu đồng rồi mang đi tiêu thụ.
Sau 3 tiếng nhận được trình báo của bị hại, công an huyện Tam Dương đã điều tra làm rõ và bắt giữ Tự và Hưng, thu giữ được chiếc điện thoại di động của bị hại và chiếc xe máy là phương tiện gây án.
Tại Cà Mau, hai đối tượng cướp giật tài sản khác là Huỳnh Hiếu Liêm và Huỳnh Hải Sơn cùng trú tại thành phố Cà Mau đã bị quần chúng nhân dân bắt giữ cùng tang vật là chiếc điện thoại di động khi chúng vừa ra tay cướp của bị hại trên tuyến đường Quảng Lộ Phụng Hiệp thuộc địa bàn phường 5 thành phố Cà Mau.
Hiện hai đối tượng trên đã được bàn giao với công an thành phố Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý. Được biết, đối tượng Huỳnh Hải Sơn từng bị tuyên phạt 3 năm tù treo cũng với hành vi cướp giật tài sản.
Tòa án Nhân dân thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo Trần Vĩnh Lộc, Phạm Tiến Lực, Phan Thanh Tùng, Bùi Thế Trường và Đỗ Quang Long cùng trú tại thành phố Hải Phòng về tội cho vay nặng lãi.
Theo cáo trạng, tháng 8 năm 2015, Nguyễn Mạnh Tùng cùng các bị cáo Lộc, Lực, Tùng, Trường và Long từ thành phố Hải Phòng đến thành phố Long Xuyên, An Giang thuê nhà để ở và cho nhiều người vay tiền.
Dưới sự điều hành của Mạnh Tùng. Để thực hiện cho vay, Mạnh Tùng in danh thiếp, tờ rơi với tên giả có nội dung cho vay không cần thế chấp, rồi đưa cho Lộc, Lực đi phát tại các chợ trên địa bàn thành phố Long Xuyên. Khi nhận tiền vay, người vay chỉ cần giao cho nhóm đối tượng này sổ hộ khẩu, chứng minh thư nhân dân hoặc giấy chứng nhận đăng ký xe. Với thủ đoạn trên, từ tháng 8 năm 2015 đến ngày 25 tháng 1 năm 2016, các đối tượng này đã cho 92 người vay trên 551 triệu đồng với lãi suất từ 12,5% đến 34,61% một tháng, thu trên 238 triệu đồng tiền lãi, trong đó thu lợi bất chính trên 223 triệu đồng. Sau một ngày làm việc, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo Trần Vĩnh Lộc, Phạm Tiến Lực, Phan Thanh Tùng, Bùi Thế Trường và Đỗ Quang Long, mỗi bị cáo 5 tháng 3 ngày tù về tội cho vay nặng lãi. Ngoài ra, tòa cũng tuyên các bị cáo phải nộp lại trên 223 triệu đồng tiền thu lời bất chính. Thưa quý vị và các bạn, mặc dù đã đánh sập nhiều đường dây, bắt giữ để xử lý hàng chục đối tượng tổ chức và tham gia cá độ bóng đá qua mạng Internet, tuy nhiên, vấn nạn cờ bạc này vẫn đang diễn ra vô cùng nhức nhối, đặc biệt.